Công tác của Bộ Công an chuẩn bị cho kỳ họp. Theo chương trình dự kiến, tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 22,5 ngày, khai mạc vào ngày 23 tháng 10 và bế mạc vào sáng ngày 29 tháng 11 năm 2023 và được chia làm hai đợt.
Tại kỳ họp này, dự kiến Quốc hội sẽ xem xét thông qua 9 dự án luật, 2 nghị quyết, cho ý kiến lần đầu 8 dự án luật, xem xét các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, tiến hành giám sát tối cao, chất vấn và trả lời chất vấn.
Đặc biệt, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ cao do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn, quyết định một số vấn đề quan trọng.
Tại phiên thảo luận, đại biểu các cơ quan liên quan đã báo cáo về công tác chuẩn bị kỳ họp. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã báo cáo về một số công tác do Bộ Công an chủ trì chuẩn bị. Báo cáo với các đồng chí rằng Bộ Công an thì có hai ý kiến. Trong chương trình thì có nội dung có liên quan đến 3 cái dự án và 5 báo cáo của Chính phủ. Thì cái việc này thì Bộ Công an được giao nhiệm vụ là cơ quan chủ trì soạn thảo và tham mưu. Thì chúng tôi đã thực hiện xong và hiện nay.
Đã hoàn chỉnh. Cái việc thứ hai mà hiện nay thì theo chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự của kỳ họp thì hiện nay chúng tôi đã triển khai và đến bây giờ rất thuận lợi, không có gì vướng mắc.
Phiên họp lần thứ 27 của chúng ta cả có cái công tác mà chuẩn bị cho. Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh công tác chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 đã cơ bản hoàn tất, đề nghị Tổng thư ký Quốc hội sớm ban hành thông báo kết luận nội dung phiên họp để các cơ quan có cơ sở triển khai thực hiện, hoàn thiện các hồ sơ tài liệu trình Quốc hội.
Chấp hành nghiêm kết luận của Trung ương và nội dung là chỉ thế này thôi. Sau ngày hôm nay là không xem xét bất cứ nội dung nào nữa, trừ những trường hợp đột xuất mà có cái ý kiến của Bộ Chính trị về đối ngoại, đối nội, những vấn đề cấp thiết thôi.
Chứ còn những cái vấn đề mà trong chương trình ấy thì là trả lời là không có bổ sung thêm bất cứ nội dung nào. Bây giờ làm gì có cơ sở để bổ sung nội dung.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan, tổ chức hữu quan rà soát lại công tác chuẩn bị.
Cho kỳ họp được tiến hành một cách thuận lợi nhất, đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối và thành công tốt đẹp nhất.
Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm giai đoạn
Và triển khai chương trình phối hợp giữa Bộ Công an với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và ông Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Qua 10 năm thực hiện, công tác phối hợp giữa lực lượng công an, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên ngày càng phát triển.
Qua đó đã huy động được các tầng lớp nhân dân tích cực hưởng ứng tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Các mô hình nhân dân tham gia phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, góp phần củng cố và phát huy thế trận an ninh nhân dân.
Tạo điều kiện rất thuận lợi và cơ bản thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.
Tuy nhiên, trong tình hình mới, việc tổ chức triển khai thực hiện phong trào ở cả trung ương và địa phương, cơ sở đã bộc lộ không ít những khó khăn bất cập.
Vì vậy, hội nghị đã đánh giá toàn diện thực chất công tác phối hợp trên các nội dung về công tác tham mưu.
Chất lượng hoạt động và công tác phối hợp của ban chỉ đạo, các thành viên ban chỉ đạo, công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của cấp ủy chính quyền các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân và việc triển khai thực hiện công tác xây dựng phong trào.
Tại hội nghị, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Công an đã ký kết chương trình phối hợp.
đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn ba mươi ba
Đây là văn bản chỉ đạo quan trọng với nhiều nội dung đổi mới, thay thế chương trình phối hợp số.
Nhằm nâng cao hiệu quả phối hợp thực hiện công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữa lực lượng công an nhân dân với mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên các cấp.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên các cấp.
Qua đó đã vận động nhân dân tham gia phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, góp phần kéo giảm tội phạm qua từng năm.
Minh chứng như năm 2021 giảm 11,3% so với năm 2020, năm 2022 giảm 9,75% so với năm 2021.
để thực hiện có hiệu quả chương trình phối hợp trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn ba mươi ba
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cần sớm xây dựng văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn triển khai thực hiện các nội dung chương trình phối hợp từ cấp tỉnh tới cấp cơ sở phù hợp với tình hình thực tiễn.
Hàng năm, Mặt trận Tổ quốc và lực lượng công an cung cấp tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát, sơ kết, tổng kết, biểu dương, khen thưởng.
Gắn kết việc thực hiện công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các phong trào thi đua yêu nước.
Các dự án, kế hoạch, chương trình, công tác an sinh xã hội, từ thiện, giúp đỡ người nghèo.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Cơ chế chính sách về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Và Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ cấp tỉnh đến các cấp cơ sở.
Nhân dịp này, Bộ Công an và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tặng thưởng cho nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội, kịp thời tháo gỡ những khó khăn cho sản xuất kinh doanh, đầu tư xây dựng và xuất nhập khẩu trên địa bàn tỉnh.
Hôm nay tại Hưng Yên, đoàn công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy, UBND tỉnh Hưng Yên.
Sự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh Hưng Yên.
9 tháng đầu năm 2023, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Hưng Yên đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP ước đạt 8,61%, xếp thứ 10 trong cả nước.
Tổng thu ngân sách nhà nước đạt gần 24.600 tỷ đồng.
Các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, giải quyết việc làm, an sinh xã hội và các lĩnh vực xã hội khác.
Tiếp tục được chăm lo, phát triển, chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Quan hệ đối ngoại của tỉnh tiếp tục được mở rộng.
Ghi nhận, chúc mừng những kết quả thành tích mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Đã đạt được trong 9 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy, UBND tỉnh Hưng Yên tập trung đẩy mạnh đổi mới mô hình tăng trưởng.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, xây dựng chính quyền số, phát triển kinh tế số, xã hội số.
Tập trung cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Quan tâm đầu tư phát triển các khu công nghiệp hiện đại, đô thị lớn, nông nghiệp hàng hóa hiệu quả.
Giá trị cao, an toàn và bền vững. Thường.
đại tướng tô lâm đề nghị tỉnh hương yên tập trung đẩy mạnh đổi mới mô hình tăng trưởng

Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên khẩn trương hoàn thành.
Và trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tỉnh, tầm nhìn đến năm 2050.
Trong đó phải đảm bảo đồng bộ thống nhất với quy hoạch vùng và quy hoạch quốc gia.
Đẩy mạnh thực hiện giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công, nhất là tại các dự án trọng điểm.
Kiên quyết cắt giảm các dự án chưa cấp bách, chưa thật sự cần thiết, hiệu quả thấp.
Để điều chuyển cơ cấu lại đầu tư công.
Huy động mọi nguồn lực, khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế về văn hóa, khoa học công nghệ.
Nguồn nhân lực đất đai cùng với các tiềm năng lợi thế khác để giúp cho địa phương phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Cũng quan tâm nhiều đến cái đầu tư phát triển văn hóa, xây dựng đời sống văn hóa, phong phú bản sắc.
Có cái hệ thống thiết chế văn hóa tương xứng với trình độ phát triển kinh tế.
Tiếp tục thực hiện.
Tốt các chính sách an sinh xã hội, giải quyết việc làm.
Đấy, quan tâm về nhà ở xã hội, thu nhập thấp, nhà ở cho công nhân tại khu công nghiệp trong cái chương trình 1 triệu căn nhà.
Để nâng cao chất lượng giải quyết kịp thời các khó khăn vướng mắc kiến nghị của địa phương.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành có liên quan sớm có văn bản trả lời kiến nghị.
Đồng thời gửi Bộ Công an để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đối với những nội dung kiến nghị đề xuất quá thẩm quyền.
Đoàn công tác của Chính phủ ghi nhận, giao bộ phận tham mưu giúp việc tổng hợp báo cáo Chính phủ, Trung ương để phân loại chỉ đạo giải quyết.
Bảo đảm các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật, an toàn tuyệt đối về người, vũ khí, phương tiện.
Cuộc diễn tập thực binh phương án A2 phòng chống tấn công mạng, chế áp thiết bị bay không người lái.
Đánh bắt đối tượng khủng bố, giải cứu con tin, rà phá bom mìn, xử lý cháy nổ, cứu nạn, cứu hộ năm 2023 được Công an tỉnh Tuyên Quang tổ chức vào sáng nay đã thành công tốt đẹp.
Tình huống giả định, theo thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống khủng bố Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, phát hiện một nhóm đối tượng thuộc tổ chức khủng bố đã xâm nhập vào Việt Nam.
Từ tuyến biên giới các tỉnh phía Bắc, thời gian vào khoảng giữa tháng 8 năm 2000.
Với mục đích móc nối với số đối tượng phản động, cơ hội chính trị để tiến hành các hoạt động khủng bố phá hoại.
Nhằm gây tiếng vang, hậu thuẫn cho các đối tượng ở các địa phương gây rối, gây bạo loạn.
Chống Đảng, Nhà nước, Công an tỉnh Tuyên Quang đã khẩn trương báo cáo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị công an toàn tỉnh chủ động triển khai thực hiện phương án.
Trong đó lực lượng công an quân đội giữ vai trò tham mưu nòng cốt trong thực hiện.
Sau gần một giờ đã áp chế thành công thiết bị bay không người lái, đánh bắt nhóm khủng bố.
Giải cứu an toàn con tin, rà phá bom mìn và nhanh chóng cứu hộ cứu nạn.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu chính trị, kinh tế xã hội, góp phần đưa tình hình địa phương trở lại trạng thái bình thường.
Cuộc diễn tập đã diễn ra thành công tốt đẹp, bảo đảm các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối về người, vũ khí, phương tiện trong suốt quá trình diễn tập.
Nhằm nâng cao tỷ lệ cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử để công dân có thể sử dụng các tiện ích trên ứng dụng VNeID.
Tổ công tác đề án 06 của tỉnh Ninh Bình phát động cao điểm 50 ngày đêm tuyên truyền cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh, thực hiện từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Sau hơn một tháng, Công an tỉnh Ninh Bình triển khai thực hiện cao điểm 50 ngày đêm đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Những ngày qua, công an thành phố Tam Điệp đã nỗ lực tăng ca, tăng giờ, làm việc cả ngày đêm, ngày nghỉ.
Với tinh thần làm hết việc chứ không hết giờ để thực hiện tuyên truyền, cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Bản thân tôi cũng nhận thức được rằng là cái việc mà đăng ký định danh điện tử rất là cần thiết, quan trọng.
Và tôi đã cùng với gia đình đã hoàn thiện làm xong rất sớm và tuyên truyền cho bà con những người xung quanh.
Đối với lực lượng công an phường thì đã phân công cảnh sát khu vực phối hợp cùng với lại đoàn thanh niên phường.
Rồi là học sinh sinh viên của các cái khu dân cư tham gia vận động tuyên truyền cùng với khu dân cư để làm sao đảm bảo được cho người dân có cái hiểu biết.
Nhận thức rõ về cái ưu việt của cái tài khoản định danh điện tử này mà được nhân dân nhiệt tình ủng hộ.
Với nhiều dịch vụ công được ứng dụng trên tài khoản định danh điện tử VNeID như thông báo lưu trú, đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Cấp đổi giấy phép lái xe, cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Thậm chí có thể phản ánh, kiến nghị ngay trên VNeID nên tỷ lệ người dân đăng ký cài đặt rất cao.
Tính đến ngày 12 tháng 10 năm 2023, tổng số tài khoản định danh điện tử đã được cấp cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn thành phố Tam Điệp đạt 92.
Chúng tôi đã thực hiện cài đặt kích hoạt, tính số liệu kích hoạt đến nay đã được hơn 40.000 công dân trên địa bàn.
Số lượng còn lại công dân trên địa bàn chưa được kích hoạt tài khoản định danh.
Điện tử của chúng tôi chỉ còn tầm khoảng hơn 10.000 một chút thôi.
Trong đợt cao điểm 50 ngày đêm tuyên truyền cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 17 tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyên truyền và hướng dẫn công dân kích hoạt 78.465 tài khoản.
Cùng với lực lượng công an, các địa phương, cơ quan, ban, ngành, đoàn thể trong hệ thống chính trị trên địa bàn tỉnh đã tích cực vào cuộc.
Tham gia thực hiện chiến dịch 50 ngày đêm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo xây dựng kế hoạch số 141 ngày 12 tháng 10 để huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Trong đó đã giao trách nhiệm cụ thể cho các phòng ban đơn vị và Ủy ban nhân dân các phường xã trực thuộc thành phố tổ chức thành lập các tổ công tác xuống tận nhà của người dân.
Để tuyên truyền, hướng dẫn.
Cài đặt và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Sau hơn một năm, Công an tỉnh Ninh Bình đã thu nhận tổng số 664.421 hồ sơ định danh điện tử, đã kích hoạt được 520.498 hồ sơ, đạt 115,93% so với chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Việc hoàn thành vượt chỉ tiêu đang góp phần nâng cao chất lượng phục vụ của các dịch vụ công đối với người dân, cũng như công tác quản lý của các cơ quan chức năng.
Sáng nay, cụm thi đua số 7 Bộ Công an gồm Công an các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận do Công an Khánh Hòa làm cụm trưởng.
Đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà nghĩa tình đồng đội cho hộ gia đình cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Khánh Vĩnh.
Căn nhà được trao tặng cho hộ gia đình Đại úy Nie Y Tuấn, cán bộ công an huyện Khánh Vĩnh, thường trú tại thôn Hòn Lay, xã Khánh Hiệp, huyện Khánh Vĩnh.
Đây là hộ gia đình cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Tổng kinh phí xây dựng căn nhà là 140 triệu đồng từ nguồn kinh phí xã hội hóa do các đơn vị cụm thi đua số 7 quyên góp hỗ trợ.
Công an huyện Khánh Vĩnh và chính quyền địa phương hỗ trợ ngày công xây dựng. Dự kiến công trình sẽ hoàn thành trong năm.
2023. Tại tỉnh Đắk Lắk, Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Chư Quynh phối hợp cùng chính quyền địa phương đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà tình nghĩa cho thân nhân gia đình liệt sĩ Công an Nhân dân Trần Quốc Thắng, nguyên cán bộ Công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, hy sinh trong khi thi hành nhiệm vụ.
Căn nhà được xây dựng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an tỉnh Đắk Lắk cùng với sự đóng góp, hỗ trợ, giúp đỡ của toàn lực lượng công an trong cả nước với tổng kinh phí là 500 triệu đồng. Đây là một trong những hoạt động uống nước nhớ nguồn của lực lượng công an nhân dân nói chung, trong đó có lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk trước sự anh dũng hy sinh, đóng góp của các cá nhân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

đây là một trong những hoạt động uống nước nhớ nguồn của lực lượng công an nhân dân nói chung trong đó có lực lượng tổ quốc
Từng bộ quần áo, dành dụm tiền lương, vận động thêm các nhà hảo tâm chu cấp đều đặn 500.000 đồng một tháng cho mỗi con, kéo dài 5 năm hoặc cho tới khi các con đủ 18 tuổi.
Mô hình bàn tay chiến sĩ ươm mầm tương lai của Công an thị xã Kinh Môn đã và đang lan tỏa lòng nhân ái vì cộng đồng đến từng người dân.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hải Dương đã nhận nuôi lên 34 cháu, chu cấp hơn 1 tỷ đồng tiền nuôi dưỡng hàng năm.
Sự gần gũi, động viên tinh thần, tình cảm của những cán bộ công an đã giúp những mảnh đời trẻ thơ có thêm điều kiện, nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện 970 CDTTG về việc tổ chức tìm kiếm, cứu nạn các ngư dân trên hai tàu cá bị chìm tại khu vực đảo Song Tử Tây.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khu vực miền Trung tập trung huy động tối đa các lực lượng, phương tiện, khẩn trương triển khai nhanh nhất các biện pháp tìm kiếm, cứu nạn, cứu hộ các ngư dân mất tích. Quảng Nam đề nghị Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn huy động.
Ubnd các tỉnh thành phố khu vực miền Trung rà soát các phương tiện vận tải biển đang neo đậu và hoạt động ở khu vực vùng biển nêu trên, kịp thời huy động tham gia tìm kiếm cứu nạn các ngư dân.
Các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người và phương tiện. Tính đến nay, tổng số người đã cứu được là 79 người, hiện còn 12 người mất tích và 3 người tử vong.
Liên quan đến vụ sập ta luy trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt làm hai người chết và 5 người bị thương, xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố đối với ba cán bộ liên quan về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả.
Ba cán bộ bị khởi tố gồm Mạc Phương Hải, Trần Quốc Hà, Võ Khánh Toàn. Các bị can bị khởi tố nhưng cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Ba người là cán bộ trực thuộc phòng quản lý đô thị thành phố Đà Lạt và công chức địa chính của Ủy ban nhân dân phường 10 thành phố Đà Lạt.
Cả ba đã có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, kiểm tra nhưng không phát hiện vi phạm, đình chỉ thi công, dẫn tới xảy ra sự cố sập ta luy nghiêm trọng.
Chiều nay, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với Công an thành phố Bắc Ninh điều tra và truy bắt nghi phạm sát hại người phụ nữ tại cửa hàng thời trang trên phố Trần Hưng Đạo, thành phố Bắc Ninh.
Trước đó vào khoảng 14 h 50 phút ngày 17 tháng 10, tại cửa hàng thời trang ở đường Trần Hưng Đạo, nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào người phụ nữ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, nghi phạm rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bắc Ninh khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân và tổ chức truy bắt nghi phạm.